Tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã chính thức khai hội Xuân Yên Tử 2000.
Lễ khai hội diễn ra tại quảng trường Trung tâm Văn hóa Trúc Lâm Yên Tử.
Phường Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí.
Đây là một trong những lễ hội lớn thu hút hàng nghìn người dân tham gia chảy hội, chiêm bái, lễ Phật.
Lễ khai hội Xuân Yên Tử năm nay đã đổi mới chương trình nghệ thuật Yên Tử chào xuân.
Với các tiết mục mới thể hiện không khí mùa xuân Yên Tử.
Ngoài ra, người dân và du khách về với lễ khai hội Yên Tử.
Cũng sẽ được tham gia các trò chơi dân gian, được thưởng thức các màn biểu diễn văn nghệ truyền thống.
Ngay từ vài ngày trước, khoảng 150.000 lượt khách du lịch và Phật tử đã hành hương về non thiêng Yên Tử.
Tăng 25% so với năm ngoái.
Thành phố Uông Bí hiện đang tập trung các lực lượng chức năng bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Sẵn sàng các phương án đưa đón du khách bằng xe buýt từ đường 18A vào Yên Tử.
Đồng thời kiểm tra môi trường kinh doanh du lịch và kiên quyết xử lý các hành vi gây mất an ninh trật tự và các hành vi mê tín dị đoan.